Tại thành phố Hội An, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức hội thảo khoa học quốc tế.
Trùng tu chùa Cầu, quan điểm và giải pháp.
Tại hội thảo này, các nhà khoa học Việt Nam và Nhật Bản đã đưa ra nhiều giải pháp trùng tu.
Bảo tồn di tích Chùa Cầu.
Theo các nhà quản lý thì đến nay di tích chùa Cầu Hội An đã trải qua 7 lần tu bổ.
Nhưng hiện di tích này đang có nguy cơ xuống cấp trầm trọng.
Nên cần phải có giải pháp trùng tu cấp thiết, bài bản và lâu dài.
Chùa Cầu hay còn gọi là cầu Nhật Bản, Lai Viễn Kiều.
Được xếp hạng di tích lịch sử văn hóa quốc gia vào năm một nghìn chín trăm.
Là biểu tượng của khu phố cổ Hội An, di sản văn hóa thế giới.
Đây là cầu cổ duy nhất ở Hội An với tên gọi đã đi vào ca dao, dân ca Hội An xứ Quảng. Hội An có một cái câu là thượng.
Chùa Cầu hạ Âm Bổn. Đầu trên thì chùa Cầu mà đầu dưới là chùa Âm Bổn. Nó đánh dấu cái mốc phát triển về mặt giá trị lịch sử của Hội An. Chùa Cầu là nó có một cái đặc biệt á, chùa thì người Nhật Bản làm, cầu là người Hoa làm.
Và bằng kiến trúc của người Việt Nam thể hiện cái sự hội nhập và Hội An là một nơi mở cửa đầu tiên.
Ý nghĩa thứ ba nó ý nghĩa tâm linh, vì ở đó thờ thờ thần Trấn Vũ Bát Đế là dễ tê ương trong lũ lụt.
Do đó, vấn đề đối với chùa Cầu nó ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với người Hội An.
Chùa Cầu đã trải qua 7 đợt tu bổ lớn, nhưng hiện di tích này đang đứng trước nguy cơ xuống cấp trầm trọng.
Hàng ngày chùa Cầu phải đón tiếp lượng khách trung bình từ 4.000 lượt khách.
Cạnh đó, sự biến chuyển dòng chảy của khe Ồ Ồ tại địa điểm chùa Cầu và môi trường ẩm ướt của sông nước.
Đang làm cho các mố trụ cầu bị hư hỏng, mục rỗng.
Hơn nữa, chùa Cầu nằm ở ngay vùng rốn lũ của Hội An.
Vị trí này có dòng nước chảy rất mạnh mỗi khi có lũ lụt nên càng tạo thêm nguy cơ mất an toàn cho di tích.
Chùa cầu đã xuống cấp khá là nghiêm trọng.
Các kết cấu chịu lực chính là đã rất là yếu và đặc biệt kết cấu khung gỗ bên trên đã bị mục rất là nhiều.
Và kết cấu mố trụ ở bên dưới thì đã bị nứt nẻ và bị bào mòn.
Ở góc độ mà tu bổ di tích thì chúng ta phải thực hiện theo đúng quy trình của nó.
Chúng ta phải phục hồi các kết cấu này.
Đưa về nguyên trạng. Đối với những kết cấu mà không còn đủ khả năng chịu lực.
Khi chúng ta sửa chữa hoặc thay thế thì cũng phải phục hồi.
Chúng ta cũng tạo ra những cái hình dáng, kích thước, màu sắc cho nó phù hợp với cái kết cấu.
Có như thế thì mới giữ được cái bản sắc riêng của ngôi chùa này.
Tại hội thảo khoa học quốc tế lần này, các nhà khoa học, chuyên gia của Việt Nam và Nhật Bản.
Đã nêu bật giá trị lịch sử, văn hóa của di tích Chùa Cầu, tình trạng kỹ thuật, kết cấu địa tầng.
Kiến trúc của di tích này.
Qua đó đưa ra các giải pháp kỹ thuật về trùng tu, tôn tạo di tích nhằm bảo tồn tính chân xác.
Và phát huy bền vững các giá trị văn hóa, lịch sử, kiến trúc nghệ thuật của di tích.
Gắn liền với phát triển kinh tế xã hội, du lịch của thành phố Hội An.
Tiêu chính chúng ta là làm sao để cho cái di tích này nó vẫn được tồn tại lâu dài.
Để phát huy cái giá trị của nó cho thế hệ mai sau.
Nhưng qua hội thảo chúng ta nghiên cứu thật kỹ lưỡng.
Để xem có ngoài cái quan điểm rồi có giải pháp kỹ thuật.
Để chúng ta có thể tiến hành, có thể từng phần hay là toàn bộ.
Thì chúng ta sẽ căn cứ vào cái giải pháp kỹ thuật.
Nếu giải pháp kỹ thuật đảm bảo thì chúng ta có thể làm lại.
Nhưng mà vẫn phải đảm bảo được tất cả những nguyên tắc, những quy định của UNESCO.
Cũng như cái quy định về bảo tồn cái di tích.
Di tích Chùa Cầu đang xuống cấp và cần có giải pháp trùng tu tôn tạo.
Nhưng vấn đề này phải được quy hoạch bài bản và tính toán kỹ lưỡng.
Việc trùng tu sửa chữa di tích phải bảo đảm gìn giữ tối đa.
Các yếu tố gốc cấu thành của công trình, bảo đảm tính xác thực.
Hạn chế tối đa mọi sự thay đổi, làm sai lệch nội dung.
Vẻ đẹp vốn có của di tích lịch sử Chùa Cầu.